Công an tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Đoan Út sinh năm 1991 và Lê Ngọc Trang sinh năm 1990.
Đều trú ở phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa về hành vi sử dụng súng, lưỡi lê gây rối trật tự công cộng.
Chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Theo đó, vào khoảng 20 h ngày 24 tháng 5, do mâu thuẫn phát sinh trong lúc uống bia.
Nguyễn Đoan Út sinh năm 1991 tại phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa đã mâu thuẫn đánh nhau với nhóm 4 thanh niên.
Ở bàn bên cạnh khiến cho một người bị thương.
Tiếp đó Út về nhà lấy một khẩu súng ngắn tự chế, một lưỡi lê ba cạnh, rủ thêm Lê Ngọc Trang quay trở lại.
Tìm bốn thanh niên kia để đánh nhau tiếp.
Đến nơi, Út hướng súng vào phía trong quán để bóp cò nhưng không nổ.
Lực lượng công an đang làm nhiệm vụ tại hiện trường đã cảnh cáo trấn áp nhưng đối tượng rất manh động.
Cầm súng và lưỡi lê lao vào đâm trúng đùi trái của đồng chí Lê Thế Anh, cán bộ đội cảnh sát hình sự.
Đồng chí Lê Thế Anh tuy bị thương vẫn quật ngã đối tượng, tước súng cùng đồng đội khống chế.
Bắt giữ cả hai đối tượng đưa về trụ sở công an để xử lý.